Với ưu thế là vận chuyển đường dài khối lượng lớn, vận tải đường sắt là xương sống trong hệ thống vận tải.
Tham gia vào quá trình sản xuất lưu thông hàng hóa.
Vậy giao thông đường sắt có vai trò như thế nào trong sự phát triển giao thông vận tải bền vững, phát triển kinh tế xã hội?
Đây cũng là chủ đề cuộc hội thảo do báo Người Đại biểu Nhân dân tổ chức mới đây.
Tại buổi tọa đàm, đa số ý kiến của đại biểu Quốc hội đều thừa nhận thực trạng của ngành đường sắt.
Đó là hạ tầng xuống cấp và lạc hậu do đã khai thác hàng trăm năm.
Ngoài ra, hạ tầng đường sắt còn bị tàn phá bởi hai cuộc chiến tranh.
Trong khi nguồn vốn đầu tư cải tạo đường sắt còn hạn hẹp.
Chỉ chiếm từ 2 ba nguồn vốn đầu tư cho lĩnh vực giao thông vận tải.
Cùng với đó là tình trạng xâm lấn hành lang an toàn giao thông và mở lối đi trái phép.
Làm phát sinh nhiều yếu tố gia tăng gây mất an toàn chạy tàu.
Về mặt quản lý nhà nước, ngành đường sắt cũng chưa tách bạch được chức năng quản lý nhà nước.
với hoạt động quản lý kinh doanh của doanh nghiệp.
Đó đều là những rào cản kìm hãm sự tăng tốc phát triển của ngành đường sắt nhiều năm trở lại đây. Trong rất nhiều cuộc phản biện ở bên hội thì cho thấy có những người cho rằng là thị phần nó nhỏ thì dẹp luôn, nhưng mà chúng tôi cho rằng là ở các nước trên thế giới bây giờ cũng vậy, vẫn phải phát triển vận tải đường sắt song song, song trùng với cái phát triển đường bộ và hàng không. Và đây là.
Tôi cho là đây là cái cốt lõi. Là cái vốn đầu tư cho đường sắt. Ví dụ như ta năm 2005 ấy, thì cái đầu tư cho ngành đường sắt là chiếm 3,3% trong cái tổng cái đầu tư cho cái ngành giao thông. Nhưng mà đến 2015 thì cái đầu tư nó chỉ còn chiếm 1,6, tức là nó tụt dần như vậy. Và cái thực trạng này thì cái đường sắt chúng ta nó với tình trạng như vậy thì làm sao nó phát triển được. Rồi cái đầu máy toa xe thì các anh thấy không, đấy là cái hệ thống cái đường tàu, toàn bộ cái đầu máy toa xe hiện nay ấy, là những đầu máy cũ mà đã được sản xuất cách đây khoảng từ 10, 20 năm cho đến 40 năm vẫn phải sử dụng. Bởi vì hiện nay.
Trước thực tế đó, ngành đường sắt đã có nhiều nỗ lực cải thiện hình ảnh.
Từng bước nâng cao chất lượng dịch vụ nhằm tăng sức cạnh tranh với các loại hình vận tải khác.
Là khách hàng cần cái gì chúng ta cung ứng cái đó. Thì ngay lập tức là chúng ta đã tập trung vào cho đầu tư, và từ nay cuối năm thì sẽ ra 5 cái đoàn tàu mới.
Như cái đoàn mà Nha Trang, Thành phố Hồ Chí Minh mà các quý vị cũng đã có.
Có người thì cũng đang có cái đi.
Chúng ta phải bắt đầu từ phương tiện.
Nhưng mà không phải phương tiện không là đủ.
Mà chúng ta làm ngay đấy là chất lượng dịch vụ phục vụ trên tàu.
Còn phương tiện thì có một quá trình đóng.
Luật đường sắt sửa đổi đã được đưa ra trong kỳ họp Quốc hội lần thứ hai vừa qua.
và sắp tới là lần thứ ba của khóa mười bốn.
Nếu được chính thức thông qua, luật sẽ trở thành bước kích cầu cho ngành đường sắt.
Tuy nhiên, để đường sắt thực sự trở thành ngành vận tải mũi nhọn.
Thì yếu tố con người cũng vô cùng quan trọng.
Nếu chỉ có luật không mà không có sự tham gia của con người vào trong cái vấn đề này.
Thì cũng rất là khó.
Tôi hy vọng là những vấn đề bất cập lớn nhất trong cái dự thảo luật này của ngành đường sắt.
Thì đã được đưa ra trong cái dự thảo luật này.
Giao thông đường sắt được ví như xương sống của nền kinh tế.
Vì vậy cần có những thay đổi đột phá cả về mặt tư duy phát triển.
Chính sách pháp luật và đầu tư để đường sắt không bị tụt hậu.
và hướng tới hiện đại, kết nối với khu vực.
Đáp ứng đòi hỏi phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.